chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

vành đai này trải dài hơn bốn mươi hai trăm linh km kéo từ new zealand nhật ngoài khơi bờ biển phía tây của lục địa châu á
đến xung quanh bờ biển phía tây của châu mỹ bao gồm mỹ và chile
khoảng tám mươi một các trận nông đất lớn nhất thế giới hơn tám mươi các trận sóng thần và khoảng bảy mươi năm tổng số núi lửa
đang hoạt động đều ở khu vực này
chẳng hạn năm hai nghìn mười một xảy ra trận nông đất mạnh chín độ richter ngoài khơi nhật gây ra sóng thần cao khoảng bảy mét

hơn mười tám người đã thiệt mạng trong tàu mạng này

Bắc, Tân Bắc, Đào Viên, Đài Trung, huyện Tân Trúc, huyện Chương Hóa và huyện Nam Đầu. Ông Ngô.
trận nông đất mạnh bảy độ richter này đã khiến hơn ba hai trăm linh người chết mười hai người bị thương và hàng chục nghìn ngôi nhà bị phá hủy
Vượt quá 5 độ. Ông Ngô chỉ ra mỗi năm có khoảng 2 đến 4 trận động đất với cường độ 6 đến 7 độ ở Đài Loan, nhưng những trận động đất từ 7 độ trở lên tương đối hiếm. Nhiều người đang băn khoăn rằng liệu trận động đất rất mạnh xảy ra vào sáng nay ở Đài Loan có ảnh hưởng gì tới Việt Nam hay
năm một nghìn chín trăm chín mươi chín trận nông đất mạnh bảy sáu độ richter xảy ra ở miền trung đài loan khiến hơn hai bốn trăm linh người thiệt mạng
và hơn một trăm linh ngôi nhà đã bị hư hại hoặc phá hủy hoàn toàn
đài loan đã cải thiện mức độ chuẩn bị của quân đội

trong những năm gần đây chính quyền địa phương đã phát động các chiến dịch để đảm bảo các tòa nhà cũ có khả năng chống nông đất tốt hơn

vào năm hai nghìn hai mươi hai chính quyền cũng đã vạch ra những thay đổi với quy truyền xây dựng
Và hơn 100.000 ngôi nhà đã bị hư hại hoặc phá hủy hoàn toàn. Đài Loan đã cải thiện mức độ chuẩn bị của mình sau nhiều thập niên trải qua các trận động đất kinh hoàng. Hòn đảo đã cải thiện.

Đất, Đài Loan cũng đã lập nhiều đội tìm kiếm cứu nạn đô thị và mở một số trung tâm y tế khẩn cấp sau trận động đất kinh hoàng năm 1999. Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.